Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến nói chuyện với các cán bộ lãnh đạo, quản lý giảng dạy và nghiên cứu khoa học năm 2000.
Tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, chung quanh nội dung Hiến pháp năm 2013 và xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Tại buổi nói chuyện, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã nhấn mạnh lại những quan điểm cơ bản của Hiến pháp năm hai nghìn mười.
Hiến pháp năm 2013 kế thừa những quy định hợp lý của Hiến pháp năm 1992 và các bản hiến pháp trước đây.
Chỉ sửa đổi bổ sung những vấn đề thực sự cần thiết, phù hợp với tình hình mới.
Tiếp tục khẳng định nhà nước ta là nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
Tất cả quyền lực nhà nước thuộc về nhân dân.
Quyền lực nhà nước là thống nhất, không có sự phân quyền, chỉ có sự phân công, phối hợp và kiểm soát quyền lực giữa các cơ quan.
Trong việc thực hiện các quyền lập pháp, hành pháp và tư pháp.
Khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam là đội tiên phong của giai cấp công nhân Việt Nam, của nhân dân lao động và của dân tộc Việt Nam.
Đại biểu trung thành lợi ích của giai cấp công nhân, nhân dân và lao động và của dân tộc Việt Nam.
Theo chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh là đảng cầm quyền, lãnh đạo nhà nước và xã hội.
Phát triển nền kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa, đổi mới đồng bộ, phù hợp về kinh tế và chính trị.
Vì mục tiêu xây dựng nước Việt Nam xã hội chủ nghĩa, dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tôn trọng và bảo đảm quyền con người, quyền tự do, dân chủ của công dân, quyền của công dân không tách rời nghĩa vụ của công dân.
Thực hành dân chủ xã hội chủ nghĩa, tăng cường kỷ luật kỷ cương, xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định việc xây dựng Hiến pháp 2013 là công việc hệ trọng.
Đã được tiến hành một cách chặt chẽ, khoa học, dưới sự lãnh đạo của Đảng, có sự tham gia của các chuyên gia.
Các nhà khoa học, các nhà quản lý và lấy ý kiến rộng rãi nhân dân.
Trên tinh thần đó, ngày 28 tháng 11 năm 2013, Quốc hội khóa 13 đã thông qua hiến pháp với tỷ lệ 97,59%.
Cũng trong dịp đến nói chuyện chuyên đề tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã thăm và ghi lưu bút tại phòng truyền thống của học viện.